Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra đột xuất quán cà phê Vì Sao ở khu phố 2, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức.
Bắt quả tang chủ quán là Trần Thị Thu Trang, chú phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, cùng Phan Thị Thường, chú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đang tổ chức cho 5 người tham gia đánh bạc với hình thức chơi trò chơi điện tử game bắn cá, thu giữ trong người các đối tượng và trên chiếu bạc hàng chục triệu đồng.
Khoảng tháng 10 năm 2014, Trang sang lại quán cà phê Vì Sao trên đường 11, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức để kinh doanh.
Lúc này có một người phụ nữ tên Ngọc chưa rõ lai lịch đến thỏa thuận với Trang về việc đặt hai máy bắn cá tại quán.
Mỗi tháng trả cho Trang 5 triệu đồng tiền thuê mặt bằng và quản lý hai máy bán cá, đồng thời trả thêm 2% trên tổng số tiền thu được.
Khi khách đến chơi, cứ 50.000 đồng thì mua được 1.000 điểm.
Trung bình một tháng, Trang bán hết 4 triệu điểm, tương đương 200 triệu đồng và được hưởng thêm 4 triệu đồng.
Đến tháng 6 năm 2015, Trang thuê thêm Thưởng để quản lý máy bắn cá, mỗi tháng trả 3 triệu đồng.
Ngày 9 tháng 7 năm 2015, Trang và Thưởng đang bán điểm cho 5 đối tượng thì bị công an quận Thủ Đức bắt quả tang.
Hiện cơ quan công an quận Thủ Đức đang tạm giữ Trang, Thưởng cùng một số đối tượng đánh bạc để tiếp tục điều tra làm rõ sự việc trên.